Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong đêm nay, ngày mai và cả 2 ngày tiếp theo.
Thời tiết các tỉnh thành miền Bắc vẫn trong trạng thái không mưa.
Sáng sớm có sương mù nhẹ vài nơi và ban ngày trời có nắng.
nên nhiệt độ ở Đông Bắc Bộ vẫn trên đà tăng chậm vào ban đêm.
Nhưng vẫn ở ngưỡng rét, ban ngày nhiệt độ tăng nhanh hơn.
Cao nhất trong 2 ngày tới khoảng 25 hai mươi tám độ.
Sau đó sẽ tăng thêm từ 1 đến 2 độ trong ngày mùng 8.
Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới có thời tiết ổn định.
Không mưa, đêm trời rét, ban ngày nhiệt độ tăng nhanh, trời nắng ấm.
Mức nhiệt độ cao nhất trong ngày mai và ngày kia là 25 hai mươi tám độ.
Có nơi cao hơn, sau đó tăng nhẹ trong ngày mùng 8.
Đặc biệt riêng một số nơi thuộc khu Tây Bắc có thể vượt mức 30 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới chỉ còn có mưa giải rác với lượng không nhiều.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế. Các khu vực khác phổ biến là không mưa.
Ngày có nắng nên nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới.
giao động từ 25 đến 28 độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Sau đó tăng nhẹ trong ngày mùng 8, về đêm và sáng sớm trời xe lạnh.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa trong 24 giờ tới có mưa.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 20 40 mm.
Có nơi trên 50 mm. Ninh Thuận, Bình Thuận ít mưa hơn.
Sau đó mưa sẽ giảm dần và kết thúc trong ngày mùng 7 và ngày mùng 8.
Nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới không quá 31 độ.
Dự báo trong ngày mai ở phía nam Tây Nguyên.
Vẫn xuất hiện những cơn mưa rào và rông vào thời điểm chiều tối.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh.
Hai ngày sau đó chỉ còn mưa rào vào thời điểm này.
Trong ngày, hầu khắp các khu vực đều có nắng.
Và nhiệt độ cao nhất tăng dần lên mức 28 ba mươi một độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông trong ngày mai.
Sau đó mưa trong đất liền giảm đi và chỉ xuất hiện cục bộ.
Ở vùng ven biển khu vực Nam Bộ.
Nhiệt độ 3 ngày tới ổn định trong khoảng từ
Đến 33 độ.